Cụ thể, hiện các trạm BOT ở Hà Nội đã dừng thu phí bao gồm dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường Pháp Vân Cầu Giẽ, dự án đầu tư xây dựng công trình cầu Việt Trì Ba Vì nối quốc lộ 32 với quốc lộ 32C, trạm cầu Văn Lang.
Dự án xây dựng quốc lộ 2 đoạn tránh thành phố Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc, trạm Bắc Thăng Long Nội Bài, cao tốc Nội Bài Lào Cai, trạm km số 6.
Tính chung trên cả nước, tính đến ngày 25 tháng 7 đã có 42 trạm thu phí tạm dừng thu phí.
Trong số này có 17 trạm do Bộ Giao thông Vận tải quản lý, 2 trạm do Ủy ban Quản lý vốn nhà nước quản lý và 23 trạm do các tỉnh, thành phố quản lý.